Phát hiện là vàng giả nên đã báo cơ quan công an. Thưa quý vị, hôm nay ngày mùng 5 Tết, ngày nghỉ cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Người dân từ các tỉnh thành đã tranh thủ trở lại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để sẵn sàng cho ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Tại các cửa ngõ thủ đô, dòng người và phương tiện tăng cao so với những ngày trước.
Càng về chiều, lượng phương tiện càng đông đúc, tuy nhiên không xảy ra tình trạng ùn ứ.
Do năm nay lượng người trở lại thủ đô rải rác từ ngày mùng 4.
Còn tại phía Nam, hàng nghìn xe máy ô tô từ các tỉnh miền Tây trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến quốc lộ 60 đoạn qua địa bàn huyện Châu Thành, Bến Tre và thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang.
Liên tục bị ùn ứ giao thông cục bộ.
Tuyến cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây lượng ô tô khá đông.
Lực lượng cảnh sát giao thông túc trực tại các điểm ùn ứ để điều tiết và phân luồng giảm ùn tắc.
Cho các phương tiện lưu thông.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.